Trần Thế Ngân, Trần Tuấn Thành cùng chú thị trấn Quảng Phú và Tô Ti, chú xã Quảng Tiến của huyện Cư Mơ Ga.
Bước đầu các đối tượng khai nhận đã rủ nhau đi gây ra một vụ cướp, một vụ cướp giật và ba vụ trộm cắp tài sản.
Toàn bộ số tiền trộm cướp được chúng tiêu xài và sử dụng vào chơi game. Thì bữa đó là tôi có.